Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ khai mạc Đại hội đại biểu Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
thành phố hồ chí minh lần thứ tám nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đến dự và chỉ đạo đại hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đại hội là sự kiện quan trọng của thanh niên thành phố Hồ Chí Minh.
Đánh dấu bước phát triển mới trong công tác hội và phong trào thanh niên.
Với sự tham gia của hơn 400 đại biểu, đại diện cho 2,9 triệu thanh niên thành phố.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thiện Nhân khẳng định vai trò quan trọng của thanh niên.
Những công dân trẻ đang từng ngày góp phần làm nên diện mạo mới của thành phố Hồ Chí Minh.
Mong muốn đoàn thanh niên thành phố.
Trong thời gian tới, có những giải pháp phát huy giá trị truyền thống tốt đẹp của mỗi gia đình.
Mỗi bạn trẻ nâng cao chất lượng sinh hoạt cộng đồng, mạnh dạn sáng tạo.
Đóng góp ý kiến xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, luôn giữ vững tinh thần yêu nước.
Đoàn kết, sáng tạo, cống hiến, hạnh phúc của tuổi trẻ thành phố.